Ngày 13 tháng 6, Thành đoàn Hà Nội phối hợp với các trường đại học, học viện trên địa bàn tổ chức.
Ngày hội sinh viên thủ đô hội nhập quốc tế và chung kết cuộc thi tài năng Anh ngữ học sinh sinh viên thủ đô.
Lần thứ tư năm 2020. Ngày hội diễn ra với nhiều hoạt động ý nghĩa và bổ ích cho sinh viên thủ đô.
Cung cấp những kiến thức về hội nhập quốc tế.
Năm 2020 là một năm đánh dấu vị thế và khẳng định vai trò của Việt Nam trong khu vực và trên trường quốc tế.
Khi vừa giữ trọng trách là Chủ tịch ASEAN 2020, vừa là Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021. Với những thách thức đặt ra ngày càng cao, yêu cầu về kiến thức hội nhập.
Và khả năng sử dụng ngoại ngữ, trong đó có tiếng Anh, càng quan trọng và cần thiết.
Ngày hội tập trung nâng cao kỹ năng ngôn ngữ tiếng Anh cho sinh viên thủ đô trong quá trình hội nhập.
Với các diễn giả trong nước và quốc tế.
Vòng chung kết cuộc thi tài năng Anh ngữ học sinh sinh viên thủ đô lần thứ tư năm 2020.
Được tổ chức vào 19 h tối ngày 13 tháng 6.
Ngày hội góp phần thúc đẩy việc học và sử dụng tiếng Anh trong học sinh, sinh viên thủ đô.
Tạo tiền đề quan trọng giúp thanh niên thủ đô tự tin học tập, làm việc và hội nhập thành công.
Cũng trong khuôn khổ Ngày hội Sinh viên Thủ đô hội nhập quốc tế và chung kết cuộc thi tài năng Anh ngữ học sinh sinh viên thủ đô.
Lần thứ tư năm 2020, cuộc thi Rung Chuông Vàng với chủ đề Năm Chủ tịch ASEAN.
Cuộc thi thu hút hơn 500 đoàn viên sinh viên đến từ các trường đại học, học viện trên địa bàn thủ đô tham dự.
Cuộc thi cung cấp cho các bạn những kiến thức về Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Và vai trò của Việt Nam, nước chủ tịch ASEAN 2020.
Đây là dịp để các bạn sinh viên có cơ hội hệ thống hóa lại lịch sử hình thành, phát triển.
Các dấu mốc quan trọng trong cộng đồng các nước ASEAN, mục đích và ý nghĩa của việc thành lập cộng đồng.
Từ đó giúp sinh viên có thêm những kiến thức cơ bản để hội nhập quốc tế.